Hội nghị An toàn Giao thông Việt Nam năm 2016 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là hoạt động lớn nhất trong năm của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Công bố hàng chục công trình nghiên cứu khoa học có giá trị thực tiễn cao.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Trong đảm bảo an toàn giao thông tại Việt Nam.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông còn diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày có thêm 24 người chết và 60 người thương tật suốt đời vì tai nạn giao thông.
Mục tiêu về tỷ lệ giảm số người thiệt mạng vì tai nạn giao thông năm nay là chưa đạt.
Ùn tắc giao thông vẫn xảy ra ở các thành phố lớn.
Thậm chí hàng chục chuyến bay lần lượt chờ hạ cánh trên bầu trời ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Vì vậy, Phó Thủ tướng cho rằng các nhà khoa học có vai trò quan trọng.
Trong công tác đóng góp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hội nghị An toàn giao thông Việt Nam năm 2016 đã có 90 công trình nghiên cứu khoa học tham dự.
Trong đó có 67 công trình đã được chọn để trình bày tham luận.
Và 42 công trình có hàm lượng khoa học cao đã được Hội đồng khoa học lựa chọn.
Để công bố thành công trình khoa học.
Nhiều báo cáo tham luận tại hội nghị đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn bất cập.
Trong việc tổ chức giao thông, trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời đưa ra những sáng kiến, khuyến nghị để thực hiện có hiệu quả hơn.